Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa ký quyết định công nhận 10 xã trên địa bàn tỉnh đạt chuẩn tiêu chí nông thôn mới.
Theo quy định của Chính phủ, nâng tổng số xã đạt chuẩn nông thôn mới trên địa bàn trong năm 2018 lên 12 xã. Kết thúc năm.
Năm 2018, tỉnh Lâm Đồng có 87 trên 116 xã đạt chuẩn nông thôn mới, tăng thêm 12 xã so với năm 2017.
Và vượt mục tiêu đề ra hai xã.
Đối với huyện Đức Trọng có 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới và đang đề nghị Thủ tướng Chính phủ công nhận huyện nông thôn mới năm 2018.
Thành phố Đà Lạt và thành phố Bảo Lộc có 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới và đang hoàn chỉnh hồ sơ đề nghị Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận thành phố hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2018.
Riêng huyện Đơn Dương đang phấn đấu đạt huyện nông thôn mới kiểu mẫu giai đoạn 2018-2020 và các năm tiếp theo.
Ngoài ra hầu hết 27 xã chưa đạt chuẩn.
Nông thôn mới đã thực hiện tốt kế hoạch tăng các tiêu chí xây dựng nông thôn mới từ 10 đến 18 tiêu chí, bình quân đạt 17,4 tiêu chí một xã.